hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chỉ đạo tháo gỡ khó khăn về mua sắm và tiếp nhận hỗ trợ về thiết bị để bố trí xét nghiệm theo khu vực, bảo đảm trả kết quả nhanh.
Ra soát và bàn giao các cơ sở thu dung f thành phố quản lý cho các quận huyện chưa có hoặc chưa đủ cơ sở thu dung.
Vận hành phục vụ công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Cấp ủy chính quyền các quận, huyện, thị xã chuẩn bị sẵn sàng các phương án phòng chống dịch ở mức độ cao hơn.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Trực tiếp bí thư cấp ủy, chủ tịch Ủy ban dân các quận, huyện, thị xã phải lãnh đạo chỉ đạo việc xác định cấp độ dịch và biện pháp tương ứng.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, thành lập mới các trạm y tế lưu động, tổ chức quản lý điều trị F, cách ly F1 tại nhà.
Đối với tất cả các phường xã thị trấn, tăng cường kiểm tra giám sát từ cơ sở.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên chống dịch Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Theo phân công của Bộ Y tế, bệnh viện có 100 giường điều trị bệnh nhân COVID-19 nhưng đang tiếp nhận đến gần 150 bệnh nhân.
Hiện tại Bệnh viện Thanh Nhàn đang quá tải bệnh nhân COVID-19.
Ở tầng thứ hai có gần 20 bệnh nhân chuyển nặng, khu vực tầng 3 có 40 bệnh nhân từ thở oxy cho đến can thiệp bằng máy thở.
So với công suất được giao đã gấp
Mặc dù đang trong tình trạng quá tải bệnh nhân COVID-19, nhưng hiện nay mỗi ngày.
Tại bệnh viện Thanh Nhàn vẫn có 20 đến 30 trường hợp đến khám.
Có kết quả test nhanh dương tính tại nhà.
Số trường hợp test nhanh dương tính tại nhà sau khi được Bệnh viện Thanh Nhàn xét nghiệm lại bằng phương pháp PCR.
Để khẳng định chắc chắn thì đều có kết quả dương tính.
Nhiều trường hợp đề nghị được nhập viện điều trị.
Nhưng hiện nay, bệnh viện chỉ tiếp nhận nội trú đối với những bệnh nhân có biểu hiện nặng.